Sau đó đến buổi chiều và tối, gió Tây Nam hoạt động mạnh dần lên, do đó mà mưa rào và rông sẽ quay trở lại trên khu vực.
Cục bộ có thể xuất hiện những điểm mưa khá kèm theo rông lốc và gió giật gây nguy hiểm. Vì thế người dân nơi đây cần hết sức lưu ý đề phòng.
Trên biển trong đêm nay và ngày mai, ngoại trừ khu vực Bắc Biển Đông có gió mạnh cấp 5, có lúc đạt cấp 6 và có thể kèm theo gió giật cấp 7.
Còn các vùng biển khác, gió đều hoạt động chủ yếu ở mức trung bình nên sóng không cao, chỉ dưới 2 mét, biển cũng không hề động.
Tuy nhiên, mưa rào và rông vẫn diễn ra trên nhiều vùng biển khiến cho tầm nhìn xa liên tục duy trì ở mức thấp.
Chưa kể trong cơn rông có thể kèm theo các hiện tượng thời tiết cực đoan như lốc xoáy và gió giật gây nguy hiểm.
Các tàu thuyền cần hết sức lưu ý đề phòng.
Và sau đây là dự báo chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.